Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng cho khoảng 80.000 người.
Đây là đợt lấy mẫu xét nghiệm đồng loạt nhiều nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh.
Khoa vi sinh Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai vừa trưng dụng thêm một phòng để làm test nhanh SARS-CoV-2.
Những ngày qua, tại khoa này, số lượng xét nghiệm test nhanh gần 1.000 mẫu một ngày và xét nghiệm PCR gần 3.000 mẫu một ngày, gấp 4 đến 5 lần so với trước đây.
Trong 2 ngày cuối tuần vừa qua cũng đã tiến hành lấy mẫu và làm xét nghiệm cho khoảng 6.000 các trường hợp xét nghiệm PCR đơn và gộp và khoảng gần 2.000 test nhanh. Và cũng.
Cũng làm xét nghiệm cho những cái đơn vị như là những cái bệnh viện gửi tới, những cái trung tâm y tế và cả những cái trường hợp mà khẩn, những cái trường hợp mà test nhanh dương tính thì cũng cần phải làm gấp.
Hiện tại khoa vi sinh là làm full giờ rồi, 24/24.
Lúc nào có máu là làm.
Cho đến khi nào mà xong thì thôi.
Lượng người dân mà đến làm xét nghiệm khá là đông, vượt rất là đột biến mà ngoài cái dự kiến của ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Thì bệnh viện cũng là một trong những ba đơn vị mà xét nghiệm khẳng định.
Do đó là bệnh viện đảm nhiệm cái việc lấy mẫu và chạy xét nghiệm cho người dân ở khu vực phong tỏa ở huyện Thống Nhất.
Thì trong đó toàn toàn khu vực đó là có khoảng 80.000 mẫu.
Thì Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cũng là phụ trách gần 30.000 mẫu.
Bên cạnh đó thì bệnh viện cũng là hỗ trợ để mà xét nghiệm cho cán bộ và giáo viên tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tương tự tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, chỉ với một hệ thống máy xét nghiệm PCR nên phải chạy tối đa công suất.
Sở Y tế vừa trang bị cho bệnh viện này thêm một hệ thống xét nghiệm PCR để nâng công suất xét nghiệm lên khoảng 1.500 mẫu đơn một ngày.
Khoa hiện nay đang chia làm 3 kíp.
để làm hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Cái đợt dịch gần nhất đây mà ở huyện Thống Nhất á, thì trung bình mỗi ngày phòng xét nghiệm làm khoảng 1.000 mẫu cộng đồng.
Thì coi như là anh em chạy suốt đêm.
Thì thực ra bây giờ là cái máy nó gối đầu không kịp.
Anh em thì vẫn có khả năng làm được mà cái máy gối đầu không kịp.
Chính lý do đó thì Sở Y tế mới trang bị thêm cho bệnh viện một cái hệ thống máy nữa.
Thì hy vọng là có cái hệ thống máy đó.
Thì chúng ta sẽ phần nào đó giải được cái áp lực.
Không chỉ các phòng xét nghiệm luôn sáng đèn 24 trên 24 để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch Covid-19.
Chỉ riêng đợt lấy mẫu diện rộng tại các khu phong tỏa huyện Thống Nhất.
Ngành y tế đã huy động khoảng 200 nhân viên y tế từ nhiều đơn vị trong tỉnh.
Có cả giảng viên, sinh viên tình nguyện của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai tham gia.
Tập trung toàn lực để thực hiện đợt xét nghiệm lớn nhất từ trước đến nay.
Tính từ khi có dịch Covid-19, Đồng Nai đã thực hiện gần 125.000 mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Các kỹ thuật viên, nhân viên xét nghiệm luôn sẵn sàng thức thâu đêm phục vụ công tác phòng chống dịch.